Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong mùa hè năm nay sẽ diễn ra hiện tượng kép của La Nina và Enino, gọi tắt là ENSO.
Vì vậy, số lượng bão và áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông có thể sẽ tăng lên.
Trước tình hình này, các địa phương cần chú ý kiểm tra hồ chứa thủy lợi, sẵn sàng khi mùa mưa bão năm 2018 đang đến gần.
Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sau mùa mưa bão năm 2017, cả nước có khoảng 1.200 hồ chứa bị hư hỏng, trong đó các hồ lớn cơ bản vẫn bảo đảm an toàn.
Chuẩn bị cho mùa mưa bão năm 2018, thực hiện chương trình an toàn hồ chứa đã có hơn 600 hồ chứa lớn được đầu tư sửa chữa và sắp tới có hơn 500 hồ đập sung yếu sẽ được đưa vào danh mục đầu tư thuộc dự án WB8 để sửa chữa.
theo tổng cục thủy lợi bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn sau mùa mưa bão năm hai nghìn mười tám cả nước có khoảng một hai trăm linh hồ chứa bị hư hỏng trong đó các hồ đập sung yếu sẽ được đưa vào danh mục đầu tư thuộc dự án wb tám để sửa chữa
tổng cục thủy lợi bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn sau mùa mưa bão năm hai nghìn mười tám cả nước có khoảng một hai trăm linh hồ chứa bị hư hỏng trong đó các hồ đập sung yếu sẽ được đưa vào danh mục đầu tư thuộc dự án wb tám để sửa chữa